Đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai tổ chức chương trình công tác xã hội cộng đồng để khám sàng lọc bệnh tim bẩm sinh và tặng quà nhân dịp Tết Trung thu cho hơn 200 học sinh nghèo xã Long Phúc, huyện Bảo Yên.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên được Bệnh viện Bạch Mai tổ chức.
Qua đợt khám tư vấn, nhiều bệnh nhi mắc tim bẩm sinh được phát hiện bệnh sớm và được tư vấn chữa, điều trị một cách hiệu quả nhất, góp phần giảm bớt những khó khăn, gánh nặng về bệnh tật cho các hộ nghèo, trẻ có hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là những chuyên khoa rất sâu mà ngành y tế Lào Cai còn cũng chưa đáp ứng được.